Tiếp tục thông tin về phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng và đồng phạm.
Hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tiến hành phần tranh luận về sai phạm tại cao tốc Trung Lương tp Hồ Chí Minh.
Đại diện Viện Kiểm sát đã nêu quan điểm về luận tội và đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Sau khi phân tích, đánh giá vai trò của từng bị cáo, Viện Kiểm sát đề nghị phạt bị cáo Đinh La Thăng.
Từ 10 đến 11 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và tổng hợp về các bản án khác, đồng thời miễn áp dụng hình phạt bổ sung cho bị cáo này.
Bị cáo Nguyễn Hồng Trường, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải, bị đề nghị từ 6 đến 7 năm tù.
Các đồng phạm thuộc cấp mức án từ 3 đến 6 năm tù.
Bị cáo Đinh Ngọc Hệ, cựu Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thái Sơn Bộ Quốc phòng.
Bị đề nghị tù trung thân về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và lợi dụng quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Nhóm bị cáo lừa đảo đồng phạm của Đinh Ngọc Hệ bị đề nghị mức án từ 2 đến 12 năm tù.
Theo Viện Kiểm sát, với động cơ cá nhân, bị cáo Thăng đã giới thiệu công ty của Hệ là công ty kinh doanh thua lỗ.
Không có năng lực tài chính mua quyền thu phí.
Sau khi có được quyền thu phí, bị cáo chỉ đạo dùng phần mềm Xuân Phi.
Can thiệp vào hệ thống phần mềm của Bộ Giao thông Vận tải, báo cáo doanh thu thu phí về công ty Cửu Long.
Xóa dữ liệu, chứng từ kế toán thu phí thực tế để chiếm đoạt 725 tỷ đồng.